Tại Cung Thanh niên Hà Nội, Thành đoàn, Hội đồng đội thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô năm học 2017-2018, triển khai công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô năm học
Công tác đội và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô năm học 2017-2018 ghi nhận sự cố gắng của 30 đoàn thanh niên, hội đồng đội quận, huyện, thị xã, 1.326 liên đội và hơn 1 triệu thiếu nhi.
Qua đó đã đạt được nhiều chuyển biến tích cực, đi vào chiều sâu với nhiều nội dung hoạt động, hình thức mới đa dạng và phong phú.
Các mô hình thiếu nhi thủ đô thi đua thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy, nghìn việc tốt, bạn giúp bạn.
Mô hình sân chơi cuối tuần, chương trình rèn luyện đội viên, chương trình 1 triệu quyển vở ủng hộ thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, thắp sáng ước mơ tuổi trẻ thủ đô.